2 tháng đầu năm nay, tuy giải ngân vốn đầu tư công còn chậm so với yêu cầu, tức là phải trên 10% dự toán, nhưng đã tăng gấp 2 lần so với cùng kỳ cả về tiến độ và mức thực hiện.
Đặc biệt là theo quy định mới về luật đầu tư công sửa đổi có hiệu lực thì từ đầu năm nay đã tháo gỡ được những ách tắc trong nút thắt giải ngân vốn đối với việc đầu tư công các dự án giao thông.
Ninh Bình là một trong những địa phương có tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công cao nhất cả nước đạt 38.
Theo lãnh đạo tỉnh này, giải ngân vốn có tiến độ do địa phương đã sớm phân bổ kế hoạch vốn.
Bên cạnh đó, Luật Đầu tư công sửa đổi có hiệu lực từ đầu năm đã phân cấp triệt để quy trình thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn cho các bộ, cơ quan trung ương và địa phương thẩm định. Trước đây thì là sẽ.

ninh bình là một trong những địa phương có tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công cao nhất cả nước đạt ba mươi tám
Xây dựng mới cảng hàng không quốc tế Long Thành, cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020. Chính phủ phân cấp cho các bộ ngành.
Ngành và địa phương, trong đó có Bộ Giao thông Vận tải. Năm 2020, chúng tôi đăng ký là hơn 35.000 tỷ cho công tác xây dựng cơ bản. Đến giai đoạn đó, hàng tháng chúng tôi sẽ kiểm điểm tiến độ và chúng tôi được quyền điều chỉnh nguồn lực là trong 35.000 tỷ đó cho những dự án có danh mục mà tiến độ tốt. Còn những dự án có danh mục nhưng mà tiến độ chậm do vướng mặt bằng, vướng thủ tục, vướng các vấn đề mang tính chất khách quan thì chúng tôi sẽ tự điều chỉnh giảm kinh phí.
Theo các chuyên gia, quy định mới về luật đầu tư sửa đổi đi vào thực tế đẩy mạnh phân cấp, phân quyền cho các địa phương.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư phải có trách nhiệm tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát trong đầu tư công sửa đổi 2000.
Được kỳ vọng gỡ được ách tắc trong nút thắt.
Giải ngân vốn đối với các dự án đầu tư công thời gian tới.
Nhất là những dự án giao thông trọng điểm quốc gia sẽ không bị rơi vào cảnh chậm tiến độ do ách tắc giải ngân vốn đầu tư công.